Sáng nay mùng 8 tháng 9, Đại hội đồng lần thứ 41 Hội đồng Liên nghị viện ASEAN, Đại hội đồng IPA lần thứ 41 với chủ đề.
Ngoại giao nghị viện vì cộng đồng ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng do Quốc hội Việt Nam tổ chức chính thức khai mạc.
Tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế. Đây là lần thứ ba Quốc hội Việt Nam đảm nhận chức Chủ tịch IPA.
Và cũng là lần thứ ba đăng cai tổ chức Đại hội đồng IPA. Đại hội đồng năm nay là lần đầu tiên trong lịch sử.
Một kỳ đại hội đồng IPA được tổ chức bằng hình thức trực tuyến.
Phát biểu khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, trong lúc đại dịch covid mười chín.
Vẫn đang diễn biến phức tạp, tác động nghiêm trọng tới các hoạt động chính trị, kinh tế xã hội của mọi quốc gia.
Trên toàn thế giới. Việc chúng ta tổ chức Đại hội đồng ipa 41 thể hiện sự quyết tâm và nỗ lực của các nghị viện.
Đồng hành cùng chính phủ các nước ASEAN vượt qua khó khăn, đẩy lùi dịch bệnh, tiến lên phía trước vì ấm no.
Hạnh phúc cho mỗi người dân, vì sự hợp tác và sự phát triển của cộng đồng ASEAN.
Sự kiện này cũng khẳng định vai trò, trách nhiệm của Quốc hội Việt Nam và sứ mệnh quốc tế của ipa.
Trong các cơ chế hợp tác đa phương, là minh chứng cho tinh thần đoàn kết, hợp tác, trách nhiệm của các.
Đại biểu Quốc hội, các nghị sĩ của nhân dân, do nhân dân và vì nhân dân.
Tôi đánh giá cao hành động kịp thời của các nhà lãnh đạo ASEAN, đặc biệt là tuyên bố của Thủ tướng.
Chính phủ Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch ASEAN 2020 về ứng phó chung của ASEAN trước đại dịch.
Covid-19. Những hành động kịp thời và hiệu quả của chính phủ các nước ASEAN, những cống hiến không.
Biết mệt mỏi, sự hy sinh quên mình của tất cả các lực lượng trong xã hội đã góp phần nỗ lực ngăn chặn.
Và đẩy lùi đại dịch ở các nước trong khu vực ASEAN của chúng ta. Đại hội đồng IPA 41 tập trung xem xét.
Và thông qua các nghị quyết về ngoại giao nghị viện vì hòa bình và an ninh bền vững trong ASEAN.
Nâng cao vai trò của ipa trong việc hỗ trợ cộng đồng văn hóa xã hội.
Asean ứng phó với đại dịch COVID-19. Vai trò của nữ nghị sĩ trong việc.
Bảo đảm việc làm và thu nhập của lao động nữ. Sự tham gia của các nghị sĩ trẻ ipa vào tiến trình.
Xây dựng cộng đồng ASEAN. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tin tưởng Đại hội đồng IPA với nhiệm.
Vụ là các cơ quan lập pháp của các nước ASEAN sẽ ủng hộ ASEAN phát huy vai trò trung tâm trong.
Cấu trúc khu vực, chủ động thích ứng với các thời cơ và thách thức, đóng góp duy trì hòa bình.
An ninh và ổn định, vững vàng và cùng nhau hành động, bảo vệ lợi ích chung của cộng đồng ASEAN.
Vượt qua bất kỳ khó khăn thử thách nào.